Liên quan đến tình hình xung đột tại dải Gaza, Israel đã thông báo cho người dân ở khu vực phía đông thành phố Khan Yunis.
Ở phía nam giải Gaza cần đi sơ tán đến những nơi trú ẩn an toàn.
Lời kêu gọi sơ tán được cho là để chuẩn bị tiến hành các hoạt động quân sự tại khu vực.
Quân đội Israel phát đi thông báo trên bằng cách điều máy bay thả tờ rơi xuống khu vực từ đêm 15 tháng 11 đến rạng sáng ngày 16 tháng 11.
Những tờ rơi có nội dung đề nghị người dân cần đi sơ tán ngay lập tức.
Kể từ sau khi xảy ra xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel hôm 7 tháng 10.
Thành phố Khan Yunis là nơi trú ẩn của hàng chục nghìn người dân vốn sơ tán từ phía bắc dải Gaza.
Ngoài tình trạng sinh sống quá tải ở những nơi trú ẩn tạm thời như trường học và lều trại.
Những người dân ở thành phố này đang thiếu thốn nhu yếu phẩm cần thiết.
Ngày 16 tháng 11, quân đội Israel cho biết đã nắm quyền kiểm soát hoạt động của cảng Gaza gần thành phố Gaza.
Đây là cơ sở hạ tầng quan trọng ở dải Gaza. Phong trào Hồi giáo Hamas trước đó kiểm soát cảng này.